Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận.
Các đối tượng gồm Liêu Tuấn Trọng sinh năm 1971, Huỳnh Thị Cẩm Hương sinh năm 1974 là vợ của Trọng.
Và Liêu Thanh Thảo sinh năm 1998 là con gái ruột của Trọng, cùng chú tại phường 4 quận 8 tp hcm.
Theo hồ sơ vụ việc, trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cộng đồng đối với người dân thuộc tổ dân phố 9, khu phố 1.
Đã xảy ra mâu thuẫn giữa Trọng với anh Ngô Quốc Phong, sinh năm 1997, là thành viên tổ nhân viên y tế.
Do anh Phong không đồng ý phát que xét nghiệm cho Trọng khi Trọng yêu cầu được phát que xét nghiệm để mang về nhà tự lấy mẫu.
Lúc này vợ và con gái của Trọng là Hương và.
Thảo chạy đến địa điểm trên, dùng bàn ghế nhựa ném vào anh Phong và một nhân viên khác trong tổ rồi bỏ đi.